Liên quan đến sự cố tảng đá lớn sạt trượt xuống mặt đường quốc lộ 12 khiến giao thông bị tê liệt.
Đến sáng nay đã tạm thời thông tuyến đối với xe con, xe khách và xe tải nhẹ.
Các xe có trọng tải lớn vẫn chưa thể đi qua được.
Đơn vị thi công đang khẩn trương khắc phục để thông tuyến hoàn toàn trong thời gian sớm nhất.
Hiện tại phía trên vách ta luy dương điểm sạt lở còn một khối lượng đất đá lớn có nguy cơ sụt sạt.
Ngay trong sáng nay, mùng 7 tháng 9, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Quản lý Đường bộ 2 Điện Biên.
Đã cử cán bộ kỹ thuật lên kiểm tra đánh giá tình hình để có phương án xử lý rứt điểm.
Bảo đảm an toàn cho các phương tiện giao thông qua lại.
Như tin đã đưa vào lúc 19 h 30 ngày 5 tháng 9 tại km 235 quốc lộ 12.
Đoạn thuộc khu vực đỉnh đèo Keo Lom, xã Keo Lom, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Một tảng đá lớn từ vách ta luy dương sụt trượt xuống.
Chắn ngang lòng đường khiến giao thông trên tuyến tê liệt hoàn toàn.